Sự phát triển nhanh chóng về công nghệ đã khiến các sản phẩm ngành điện tử thành phố Hồ Chí Minh.
Có sự thay đổi tương ứng, sản phẩm ngày càng tinh tế, nhỏ gọn, giá thành cạnh tranh.
Nên có thị trường tiêu thụ ổn định.
Chỉ số sản xuất công nghiệp của ngành điện tử trên địa bàn thành phố tăng 18,2% so với năm 2017.
Trong đó tăng trưởng tốt vẫn là thị trường sản phẩm điện tử, điện lạnh của các doanh nghiệp.
Có vốn đầu tư nước ngoài và một số doanh nghiệp điện tử trong nước.
Các doanh nghiệp ngành điện tử trên địa bàn thành phố đã có sự quan tâm đầu tư phát triển.
Thông qua việc tiếp thu trình độ khoa học kỹ thuật cao về sử dụng công nghệ bán dẫn.
Công nghệ vi mạch, bo mạch điện tử.
Một số doanh nghiệp đã chủ động đầu tư dây chuyền máy móc, công nghệ hiện đại.
Để sản xuất sản phẩm công nghiệp hỗ trợ có khả năng cạnh tranh với sản phẩm nhập khẩu.
Tạo ra các sản phẩm điện tử ngày càng tinh tế, nhỏ gọn, giá thành cạnh tranh.
Đáp ứng nhu cầu cao của các doanh nghiệp sản xuất sản phẩm đầu cuối.
Trong năm 2018, hoạt động xuất khẩu các sản phẩm máy vi tính, sản phẩm điện tử.
Và linh kiện của thành phố cũng đạt 9.756 triệu đô la Mỹ, tăng 17,6% so với cùng kỳ năm 2017.